Hạn mặn đang bủa vây đồng bằng sông Cửu Long, đe dọa tới đời sống sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp của người dân toàn vùng.
Năm nay, nếu tình hình hạn mặn diễn biến theo đúng kịch bản dự báo thì sẽ có trên 150.000 hộ dân thiếu nước.
Tập trung ở những vùng ven biển, vùng sâu, nơi không thuận lợi để tích nước và triển khai các biện pháp ứng phó.
Trữ nước chống hạn mặn đang là ưu tiên số 1 của các địa phương và người dân của đồng bằng sông Cửu Long.
Kinh nghiệm từ mùa hạn mặn lịch sử năm 2016 và với tình hình thực tế của tỉnh ven biển luôn chịu ảnh hưởng của xâm nhập mặn.
Tỉnh Bến Tre đã đẩy mạnh công tác lưu trữ nước để chống hạn mặn với phong trào đồng khởi trữ nước trong toàn tỉnh.
Từ trữ nước trong lu, trong bể chứa tới đào ao xây hồ và những năm gần đây.
Nhiều người dân tỉnh Bến Tre nói riêng và vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung đã áp dụng phương pháp hiện đại dùng túi trữ nước.
Mua túi trữ nước ngọt sẵn để đề phòng mà mặn nó lên á thì mình sẽ lấy nước từ túi này ra để mình tưới, chứ không dám trực tiếp từ cái kênh tự nhiên lên.
Đối với tỉnh Cà Mau là không có nước, không có nước phục vụ từ từ là nước ngọt từ đồng bằng sông Cửu Long như cái sông Tiền sông Hậu.
Như vậy thì vấn đề cái dự trữ nước vào mùa khô đối với tỉnh Cà Mau là hết sức cần thiết.
Hiện tại có khoảng 82.000 hộ dân đồng bằng sông Cửu Long bị thiếu nước sinh hoạt và dự kiến sẽ tăng gấp đôi vào cao điểm của hạn mặn.
Trong khi đó, trên 330.000 ha diện tích lúa đông xuân và 136.000 ha chuyên canh trái cây cần được bảo đảm cung cấp đủ nước tưới trước sự gia tăng của hạn mặn.
Nồng độ mặn dưới 0,5 phần ngàn thì chúng ta mới được tưới cho cái cây trồng như là cây cây cả cây lúa hay là cây cây ăn trái.
Nếu như nồng độ trên cái này thì chúng ta tưới nó sẽ gây thiệt hại cho cây ăn trái dù ở bất cứ giai đoạn nào.
Và đối với vườn cây ăn trái, khi mà cái xâm nhập mặn nó vào trong đến các cái mương ở trong là một.
Vấn đề hết sức nguy hiểm.
Mặc dù người dân và các địa phương đã chủ động tích cực nhưng rõ ràng nguy cơ thiếu nước phục vụ sản xuất.
Thiếu nước sinh hoạt hoặc nước sinh hoạt không bảo đảm là khó tránh khỏi đối với đồng bằng sông Cửu Long trong mùa hạn mặn năm nay.
Đây là nhiệm vụ cấp bách nhất được đặt ra cho các tỉnh thành trong khu vực.
Từ ấp, xã, xóm và phường, thị trấn cho đến huyện, cho đến tỉnh thì đề nghị các đồng chí phải chủ động các phương án.
Để đảm bảo nguồn nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn.
Mở rộng cái mạng lưới cấp nước đô thị ở các địa phương phải chủ động là mở rộng mạng lưới cấp nước đô thị. Vâng.
Hiện tại các địa phương đang tiếp tục xây dựng hồ trữ nước ngọt, đập tạm ngăn mặn để giữ nguồn nước ngọt cho các trạm cấp nước tập trung nông thôn.
Tập trung tại các tỉnh Bạc Liêu, Trà Vinh, tăng công suất đối với các công trình nước sạch và nối dài tuyến ống về cho người dân.
Khu vực bị ảnh hưởng ở các tỉnh Sóc Trăng.
Long An, Cà Mau, Kiên Giang.